Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức 24 giờ.
Sau đây là những thông tin mới nhất chúng tôi vừa cập nhật được liên quan đến vụ mẹ kế dùng đòn thù với bé gái 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc đã thu hút sự quan tâm của nhiều người vì sự ra tay nhẫn tâm của người mẹ kế dẫn đến sự ra đi mãi mãi của em bé nhỏ.
Trước vụ việc đau lòng này, cơ quan điều tra đã vào cuộc và làm rõ động cơ.
Mẹ ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang đối xử tàn độc với con riêng của chồng.
Trong thời gian dài cùng đồng phạm là Nguyễn Kim Trung Thái, cha ruột của nạn nhân.
Qua đó, lực lượng chức năng cũng đề nghị tòa xử nghiêm vụ án này.
Liên quan đến vụ việc trên, theo bài đăng mới nhất, lý do công an đề nghị tòa xử nghiêm vụ trút đòn roi bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong.
Trên báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra.
Và chuyển hồ sơ qua Viện Kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố hai bị can trong vụ bé gái NTVA 8 tuổi bị tác động vật lý.
Tới mức tử vong tại căn hộ chung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh.
Mới đây, vào sáng ngày 20 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã đề nghị truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, ngụ tại Gia Lai về tội giết người và hành hạ người khác.
Bà ruột cháu bé là Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1990.
Quận 1 bị đề nghị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Đáng chú ý, trong kết luận của mình, cơ quan điều tra nhận định hành vi hai bị can là nguy hiểm cho xã hội.
Được thực hiện với lỗi cố ý do người có năng lực trách nhiệm hình sự thực hiện.
Đã xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của con người.
Xâm phạm đến hoạt động tư pháp trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hành vi phạm tội có tính chất dã man độc ác, tác động rất lớn tới dư luận xã hội.
Gây ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội, đề nghị tòa án xử lý nghiêm minh trước pháp luật để đảm bảo tính răn đe và phòng ngừa chung. Theo.
Cơ quan điều tra, trong thời gian sinh sống cùng cháu NTVA.
Trang biết cháu chỉ là trẻ em mới 8 tuổi, chưa phát triển đầy đủ về tinh thần và thể chất.
Hoàn toàn phụ thuộc vào Trang và Thái.
Tuy nhiên, Trang vẫn nhiều lần ra tay dã man với cháu NTVA.
Hành vi của Trang đã cấu thành tội giết người khác.
Đối với Thái, với hành vi không can ngăn mà còn tham gia chửi mắng.
Tác động vật lý với cháu NTVA cùng người tình.
Thái được quy là đồng phạm, cùng tội trạng như Trang.
Vụ việc đỉnh điểm xảy ra vào ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang sử dụng hung khí nguy hiểm là cây gỗ tròn dài 90 cm.
đường kính rộng 2,2 cm tác động liên tục.
Mạnh mẽ lên người của cháu NTVA trong khoảng thời gian 4 giờ liên tiếp.
Làm cho bé NTVA tử vong.
Cơ quan điều tra phân tích về ý thức.
Trang phải nhận biết cháu NTVA còn quá.
Ít tuổi, thể chất chưa phát triển đầy đủ, đang sống phụ thuộc.
Về điều kiện và khả năng không thể tự về được.
Việt Trang liên tục tấn công mạnh vào vùng trọng yếu của Cha.
Có thể dẫn đến việc tử vong.
Nhưng Trang vẫn có ý thực hiện một cách độc ác và tàn nhẫn.
Hành vi này của Trang đã cấu thành tội giết người.
Theo kết quả điều tra, về động cơ.
Trang khai xuống tay với cháu NTVA là do cháu học bài không tốt.
Tuy nhiên, lời khai này là gian dối.
Vì kết quả xác minh tại trường học trao đổi.
Chủ nhiệm, bảo mẫu đều nhận định cháu NTVA ngoan ngoãn.
Tiếp thu bài nhanh.
Dữ liệu camera thể hiện có nhiều lần Trang xuống tay với cháu NTVA.
Không phải trong lúc cháu NTVA học bài.
Mà cháu bị tác động vật lý bởi những lý do vô căn cứ.
Viện cớ để ra tay với cháu.
Ngoài ra, kết quả điều tra cho thấy Thái không muốn có con với Trang.
Gia đình Thái không chấp nhận Trang.
Vì thế bản thân Trang rất ghen tức với mẹ ruột của cháu NTVA.
Từng đến nhà cấm mẹ ruột gặp cháu NTVA.
Tự vào tài khoản Facebook của Thái.
Xóa tất cả hình có mặt vợ cũ.
Lý do công an đề nghị xử lý nghiêm vụ việc trên.
Là vì cơ quan điều tra nhận định hành vi của hai bị can trên rất nguy hiểm.
và là hành động vi phạm tội có tính chất giả mang, độc ác.
Tác động rất lớn tới dư luận xã hội.
Gây ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội.
Nghiêm túc truy cứu trách nhiệm, xử lý đúng người đúng tội.
Là việc làm vô cùng cần thiết và quan trọng.
Để đảm bảo tính răn đe, phòng ngừa chung.
Chấn chỉnh tuyệt đối không để xảy ra những trường hợp tương tự.
Như gây nhiễu loạn đời sống cộng đồng.
Trước những hành vi xâm phạm sức khỏe tính mạng.
Của người bị hại nặng nề trên.
Nhiều người đặt câu hỏi về mức án hai đối tượng sẽ phải chịu.
Theo một số luật sư nhận định.
Tổng mức hình phạt cho mẹ kế nhẫn tâm này.
Có thể đối diện từ 20 năm trở lên.
Thậm chí bị tử hình nếu cơ quan điều tra kết luận hành vi của Trang.
Là vì động cơ đê hèn có tổ chức.
Cùng với đó, đối với bị can Thái.
Cha ruột của nạn nhân.
Tổng mức hình phạt tù mà Thái có thể đối mặt.
Là từ 12 năm đến 20 năm tù.
Hiện vẫn chưa có kết luận chính xác về vấn đề này.
Song dù kết quả của bản án Trang và Thái.
Phải nhận lãnh bao nhiêu năm.
Thì suốt đời họ cũng phải chịu sự phán xét.
Của tòa án lương tâm.
Vừa rồi là những phân tích và kết luận.
Của cơ quan điều tra đối với hai đối tượng.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang, mẹ kế của cháu bé.
Và Nguyễn Kim Trung Thái, cha đẻ của cháu bé.
Được biết, ngay sau khi vụ việc bị phát hiện.
Lực lượng chức năng đã vào cuộc điều tra.
Ghi nhận thêm thông tin khiến nhiều người.
Không khỏi xót xa.
Trước khi tử vong, bé gái từng bị mẹ kế.
Bắt quỳ gối trong chuồng chó.
Cụ thể vụ việc như sau.
Theo bài đăng, trước khi tử vong.
Bé gái 8 tuổi bị mẹ kế bắt quỳ gối.
Trong chuồng chó trên báo Dân Trí cho biết.
Bé NTVA sinh năm 2013 là con gái.
Của Nguyễn Kim Trung Thái và chị Nguyễn Thị Hạnh.
Tháng 8 năm 2020, vợ chồng ly hôn.
thái được tòa án giám đốc
Giao quyền chăm sóc nuôi dưỡng con gái.
Tháng 9 năm 2020, Thái chung sống như vợ chồng với Trang.
Tên đầy đủ là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Tại một căn hộ thuộc chung cư Sài Gòn Pearl.
Quận Bình Thạnh, tp hcm.
Thời gian này bé NTVA cũng sống chung.
Cùng cha và mẹ kế là Trang.
Tháng 10 năm 2021, bé NTVA học online tại nhà.
Do Trang không có việc làm nên Thái giao kèm con học.
Trong khoảng thời gian này, Trang nhiều lần.
Dùng tay chân, roi, cây gỗ.
Cây kim loại tác động vật lý lên người cô bé.
Độc ác hơn, nhiều lúc Trang còn không cho con bé.
Mặc quần áo khi bị đánh và bắt bé quỳ gối.
Giơ hai tay lên cao, thậm chí chui vào chuồng chó.
Vừa quỳ vừa học.
Không chỉ xuống tay đơn giản, Trang còn lấy kéo cắt tóc.
Dùng khăn trùm đầu bé, dập liên tiếp xuống bàn.
Một cách dã man tàn bạo không thương tiếc.
Trang đã thực hiện nhiều kiểu xuống tay độc ác.
Kèm buông những lời chửi mắng lặp đi lặp lại.
Một thời gian dài với bé va.
Để lại những đau đớn về thể xác lẫn tinh thần.
Cho một đứa trẻ chưa học hết cấp 1.
Còn về phía Thái, mặc dù là cha ruột.
Là đấng sinh thành, phải có nghĩa vụ chăm sóc.
Nuôi dưỡng và bảo vệ con gái.
Thì Thái lại không làm tròn những điều cơ bản ấy.
Khi chứng kiến con mình bị Trang trút đòn roi đầy tàn nhẫn.
Thái chẳng những không can ngăn mà còn tham gia.
Chửi mắng tác động vật lý lên người bé.
Như chúng tôi vừa thông tin phía trên.
Riêng ngày 22 tháng 12, mặc dù biết khi tấn công liên.
Tục chỗ hiểm của đứa bé có thể gây ra tử vong.
Nhưng Trang vẫn bất chấp, cố ý thực hiện.
Một cách độc ác và tàn nhẫn.
Trang đã dùng hung khí nguy hiểm, cây gỗ to tròn.
Cùng tác động tay chân liên tục trút lên người bé.
Một cách dã man trong 4 giờ liên tiếp.
Dẫn đến bé NTVA tử vong sau đó.
Đáng chú ý hơn, khi biết hành vi phạm tội của Trang.
Thái đã xóa tất cả dữ liệu camera của căn hộ.
Để che giấu, trốn tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng gây ra nhiều trở ngại.
Trong quá trình điều tra vụ án.
Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tp Hcm.
Có kết luận giám định pháp y bổ sung.
Giải thích các vết thương trên cơ thể bé gái.
Cụ thể, các tổn thương mới xảy ra khoảng 1 đến 6 giờ.
Trước khi tử vong là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến sự tử vong.
Các tổn thương cũ xảy ra vào khoảng 2 đến 25 ngày.
Trước khi tử vong là yếu tố tác động thêm.
Dẫn đến sự ra đi của nạn nhân.
Thông qua những tình tiết trên có thể thấy.
Hành động của người mẹ kế độc ác.
Không phải là hành động nhất thời.
Mà là hành vi có chủ đích.
Coi con riêng của chồng như một bao cát.
Để thực hiện các động thái.
Trút giận đầy dã man, không có tình người.
Không chỉ giáng đòn thủ độc ác lên người bé.
Mà Trang còn buông lời xúc phạm.
Sỉ nhục, thậm chí quá quắt hơn.
Là bắt một đứa trẻ ít tuổi.
Phải chui vào chuồng ngồi chung với chó.
Và đỉnh điểm của quá trình.
Chịu đòn roi ấy cũng là sự ra đi.
Kết thúc một cuộc đời vô tội.
Hành động trời không dung đất không tha ấy.
Chỉ nghe qua thôi cũng khiến cho người người lên án.
Những tưởng khi phát hiện.
Ra sự tàn ác của người mình đã dẫn về chăm con.
Người cha phải căm phẫn.
Và không tha thứ cho người phụ nữ ấy.
Vậy mà người cha đã mang bé đến với thế giới này.
Lại dung túng cho hành vi độc ác ấy.
Của người tình, bất chấp những tổn thương.
Mà cô con gái bé bỏng phải chịu đựng.
Trong suốt những tháng năm.
Sống chung với mẹ kế.
Quý vị thân mến, sự ra đi mãi mãi.
Của bé gái 8 tuổi là nỗi đau.
Là vết thương không bao giờ lành.
Đối với người đã sinh ra bé.
Vụ việc thương tâm xảy ra.
Khiến cho nhiều người đau lòng xót xa.
Cho em bé gái nhỏ.
Song sự căm phẫn có lẽ được đẩy lên.
Mạnh hơn trước sự ra tay tàn độc.
Của người mẹ kế máu lạnh.
Và người cha ruột không có lương tâm.
Liệu ngoài kia còn không?
Những hoàn cảnh đáng thương tương tự.
Chưa bị phanh phui. Câu chuyện trên.
Cũng là lời nhắn nhủ đối với các bậc sinh thành.
Những người làm cha làm mẹ về vấn đề.
Giữ gìn hạnh phúc gia đình.
Hãy để trẻ được sống trong tình yêu thương.
Đùm bọc trọn vẹn, chứ đừng để con.
Phải chịu cảnh lựa chọn giữa mẹ và cha.
Giữa đi và ở.
Thưa quý vị.
Tin tức 24 giờ của chúng tôi xin được dừng lại tại đây.
Những thông tin mới nhất về.
Mức án của hai đối tượng trên.
Phải chịu sẽ được chúng tôi cập nhật đến quý vị.
Trong những tin tức tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.